Qua công tác nắm bắt tình hình, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện hoạt động kinh doanh các thiết bị tai nghe thu phát tín hiệu kích thước nhỏ để phục vụ mục đích gian lận thi cử diễn ra hết sức phức tạp trên mạng internet thông qua các website, tài khoản Facebook.
Trong tháng 6 năm 2017, Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành xử lý 5 cá nhân có hành vi kinh doanh thiết bị tai nghe, thu phát tín hiệu kích thước nhỏ để phục vụ mục đích gian lận thi cử trên địa bàn thành phố Hà Nội, thu giữ tổng cộng 65 thiết bị các loại.
Các đối tượng quảng cáo mà nó cũng có cả clip hướng dẫn sử dụng trên mạng xã hội YouTube hoặc Facebook.
Đơn vị qua công tác nghiệp vụ cũng xác định được một số đối tượng mà tổ chức các biện pháp nghiệp vụ để mình xác định cụ thể, phối hợp với lực lượng chức năng để xử lý.
Đối với hành vi bán của các đối tượng giao bán phục vụ gian lận thi cử.
Thì vẫn đang xử lý nó ở cái chế tài nó vi phạm cái là buôn bán.
Hàng hóa không nguồn gốc xuất xứ, không hóa đơn chứng từ thôi chứ chưa có chế tài xử lý đối với hành vi này.
Qua đấu tranh, một số đối tượng khai nhận đã kinh doanh thiết bị tai nghe siêu nhỏ phục vụ.
Mục đích gian lận thi cử từ tháng 7 năm 2015 cho đến nay.
Thông qua các kênh website, diễn đàn trực tuyến, mạng xã hội Facebook.
Các thiết bị bị thu giữ bao gồm tai nghe siêu nhỏ dưới dạng vòng cổ.
Bao gồm một cuộn dây bằng đồng đeo cổ, chức năng phát sóng.
Kết nối với một bảng mạch điện tử thu khuếch đại âm thanh.
Mic đàm thoại gắn với điện thoại di động.
Nguồn điện sử dụng pin 9V và hạt nhân nam châm kích thước 2,5 mm.
Loại thiết bị tai nghe siêu nhỏ dưới dạng thẻ ATM.
Có kích thước tương đồng và in dòng chữ Mastercard trên thân để ngụy trang như thẻ ATM.
Có khe cắm thẻ sim kết nối không dây với một tay nghe loại nhỏ có kích thước khoảng từ 1 đến 2 cm.
Tín hiệu ra sẽ đi ra qua hai cái này.
Sau khi đã khuếch đại và sẽ được truyền lên vòng dây đồng này. Và vòng dây đồng này sẽ.
và vòng dây đồng này sẽ
cái mạch này sẽ chạy bằng cái pin chín v
9V. Thì cái vòng dây đồng này nó phát ra cái từ trường rất là mạnh.
Nếu như lắp vào loa thì ra tiếng rất là to.
Nhưng mà sử dụng âm thanh, sử dụng cái nam châm nhỏ với khoảng cách xa.
Thì âm thanh của nó nhỏ vừa vặn để nghe trong lỗ tai.
Ngoài ra, công an thành phố Hà Nội còn tiến hành thu giữ.
Một số loại thiết bị thu phát tín hiệu kích thước nhỏ.
Có lắp thẻ sim, hoạt động như một điện thoại di động.
Kết nối không dây với một tai nghe hoặc vòng đeo cổ.
Theo đánh giá, những loại thiết bị này.
Khó phát hiện. Vì vậy trong quá trình giám sát thi.
Giám thị cần phải kiểm soát việc sử dụng.
Các thiết bị nghe gọi để phát hiện vi phạm.
Cách phát hiện thì nó khó.
Nếu mà để mà quan sát thì tôi.
Bản chất các thiết bị này.
Nó cũng có thể liên lạc ra ngoài.
Giám thị có khi để ý vì.
Do cái tính năng tác dụng của chúng tôi có hướng dẫn.
Trong cái kiến nghị.
Về cái cách thức sử dụng.
Giám thị coi như là.
Nếu để mà kiểm tra thì.
Để thí sinh.
Người ta có liên lạc ra ngoài không?
Nó có phương pháp, cái đấy nó cũng như một cái điện thoại thôi.
Nhưng mà nó không có.
Không phát hiện được cái tai nghe người ta sử dụng.
Người ta vẫn phải đàm thoại ra ngoài.
Căn cứ vào tình hình trên.
Công an thành phố Hà Nội đã có kiến nghị.
Với ban chỉ đạo kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia thành phố Hà Nội.
Nghiên cứu, tập huấn.
Cách thức nhận biết các thiết bị tai nghe.
Thiết bị thu phát tín hiệu.
Cho các hội đồng thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhằm góp phần bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn.
Và đúng quy chế.
Thưa quý vị, hôm nay.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã ra quyết định xử phạt hai tàu chở dầu.
Với số tiền hơn 32 triệu đồng.
Và tịch thu hàng hóa.
Vì các lỗi vi phạm trong quá trình mua bán.
Vận chuyển hơn 19 lít dầu đi ô.
Trên vùng biển Quảng Ninh.
Trước đó, trong quá trình thực hiện.
Nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Hai tàu chở dầu không có số hiệu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Minh Sơn.
Do anh Lê Văn Tuyền.
Trú tại thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh.
Làm thuyền trưởng.
Có hành vi mua bán vận chuyển dầu đeo.
Không có các loại hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến số dầu trên tàu.
Cả hai tàu đều không có giấy tờ đăng ký.
Đăng kiểm theo quy định.
Hiện nay vấn đề xe quá tải.
Tuy chỉ còn 10.
Nhưng lại là con số khó kiểm soát nhất.
Gây ra không ít khó khăn.
Cho các doanh nghiệp vận tải.
Và các cơ quan quản lý.
Giải quyết vấn đề này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với các doanh nghiệp vận tải.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Giúp các doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Trong quá trình hoạt động.
năm tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Lực lượng chức năng tại các trạm.
Kiểm tra tải trọng xe lưu động cố định.
Và thanh tra các sở giao thông vận tải.
Sử dụng cân xách tay.
Đã tiến hành kiểm tra 121.987 xe.
Trong đó có 14.453 xe vi phạm.
Tước 4.577 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước.

Tỷ lệ xe vi phạm tải trọng chuyên trở cho phép.
So với số xe bị kiểm tra.
năm tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Tăng so với cùng kỳ bốn.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng.
Tái diễn xe quá tải đường dài.
Xe cơi nới kích thước thành thùng.
Chở hàng quá tải.
Đặc biệt tại các khu vực mỏ vật liệu.
Công trình xây dựng cảng sông.
Việc kiểm tra và xử lý vi phạm.
Về bốc xếp hàng hóa.
Lên phương tiện tại các cơ sở đầu nguồn hàng.
Kho bãi, bến cảng.
Còn chưa được duy trì thường xuyên liên tục.
Đặc biệt là vấn đề cấp giấy phép lưu hành xe.
Cho doanh nghiệp vận tải còn nhiều bất cập.
Theo phản ảnh của các hiệp hội.
Báo cáo anh huyện là.
Cũng có những sở.
Là cái thủ tục này vẫn còn bị kéo dài.
Kéo dài đây không phải.
Như anh Việt nói, có thể là do ta hiểu biết.
Nó không đến nơi đến chốn.
Không rõ ràng.
Thành thử giữa hai bên không gặp nhau.
Thành thử nó bị kéo dài ra.
Và như vậy thì cũng là.
Các doanh nghiệp cũng đánh giá đấy.
Thủ tục này vẫn còn gây phiền hà doanh nghiệp.
Và đặc biệt.
Là cái thời hạn.
Cấp giấy phép.
Thời hạn của giấy phép.
Là ngắn quá.
Thành thử là họ.
Cứ chạy mấy.
Một thời gian ngắn lại phải đi.
Lại phải đổi.
Bên cạnh đó vẫn còn tình trạng.
Một bộ phận doanh nghiệp vận tải.
Chủ hàng, chủ xe.
Ý thức chấp hành pháp luật giao thông đường bộ chưa nghiêm.
Tìm cách né tránh khi bị phát hiện có dấu hiệu vi phạm.
Gây cản trở lực lượng kiểm soát tải trọng xe.
Để tăng cường giải pháp giải quyết triệt để những tồn tại này.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Kiên quyết giải quyết triệt để.
Những kiến nghị của doanh nghiệp.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Cuối cùng thì vẫn là.
Trách nhiệm cao nhất đối với cơ quan.
Quản lý nhà nước của nơi cấp phép.
Tôi nhắc lại.
Là các chuyên viên, các đồng chí.
Mà liên quan tham mưu để ký ra.
Cái quyết định cấp phép.
Là hãy phục vụ cho doanh nghiệp thật tốt.
Và chúng tôi cũng kiên quyết xử lý những trường hợp.
Mà gây khó dễ.
Cố tình không hiểu.
Các cái quy định.
Để mà cho doanh nghiệp.
Việc kiểm soát tải trọng phương tiện.
Là một vấn đề còn nhiều khó khăn.
Do diễn biến của việc vi phạm.
Ngày càng tinh vi và phức tạp.
Tuy nhiên, với những giải pháp kiên quyết được đưa ra.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp vận tải.
Làm ăn chân chính.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Sáng nay tại Hà Nội.
Tổng cục Thể dục Thể thao.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Với sự tham dự.
Đại diện các vụ, đơn vị thuộc Tổng cục Thể dục Thể thao.
Tại hội nghị, Tổng cục trưởng Tổng cục Thể dục Thể thao.
Vương Bích Thắng.
Đã báo cáo vắn tắt kết quả công tác 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Của Tổng cục Thể dục Thể thao.
Trên các mặt xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Các đề án, kế hoạch phát triển thể dục thể thao.
Công tác chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Thể thao thành tích cao.
Thể thao quần chúng.
Công tác thông tin tuyên truyền và báo chí.
Công tác phục vụ huấn luyện.
Thi đấu thể thao.
Và các hoạt động sự nghiệp khác.
Trong 6 tháng cuối năm.
Thể thao Việt Nam sẽ tập trung đầu tư cho các vận động viên trọng điểm.
Để thi đấu giành thành tích tốt.
Tại SEA Games 29.
Đại hội thể thao trong nhà và võ thuật châu Á.
Đại hội thể thao trẻ châu Á lần thứ ba.
Đồng thời nghiên cứu thảo luận để xây dựng các phương án phát triển thể thao.
Theo chiều sâu.
Tạo điều kiện cho các vận động viên được thi đấu cọ sát.
Chọn lọc các môn thể thao trọng điểm.
Để đầu tư lâu dài.
Và làm tốt công tác xã hội hóa thể dục thể thao.
Hôm nay tại thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh.
Đã diễn ra hội nghị đối thoại chính sách cao cấp.
Về du lịch bền vững APEC.
Tham dự sự kiện này có khoảng 150 đại biểu.
Của 21 nền kinh tế.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Diễn giả của các tổ chức quốc tế uy tín.
Như Tổ chức Du lịch Thế giới.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế.
Đối thoại chính sách cao cấp.
Về du lịch bền vững là cơ hội tốt.
Để các nền kinh tế thành viên APEC.
Cùng nhau xác định rõ thực trạng.
Và đề ra các hành động thiết thực.
Biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy phát triển du lịch bền vững.
Và góp phần triển khai thực hiện.
Mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Nỗ lực hiệu quả của các thành viên.
Trong khu vực với phát triển du lịch bền vững.
Sẽ góp phần quan trọng vào tương lai chung.
Về một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương.
Năng động, gắn kết, bền vững và bao trùm.
Tại diễn đàn này.
Các nhà lãnh đạo du lịch APEC đã thông qua.
Tuyên bố về phát triển du lịch bền vững.
Bao gồm các khuyến nghị, định hướng cụ thể.
Để phát triển du lịch bền vững tại khu vực APEC.
Khuyến khích nhóm công tác du lịch.
Tập trung vào sự bền vững và toàn diện.
Về xã hội, kinh tế và tài chính.
Trong các hoạt động trong tương lai.
Khi du lịch là ngành có khả năng đặc biệt.
Trong việc tạo ra các cơ hội.
Đối với các nền kinh tế APEC.
Thúc đẩy kết nối nhằm tăng cường tăng trưởng toàn diện.
Thông qua việc tạo điều kiện để du lịch phát triển.
Tại nhiều khu vực địa lý hơn nữa.
Ở các nền kinh tế.
Việc tổ chức đối thoại chính sách cao cấp.
Về du lịch bền vững APEC.
Sẽ góp phần khẳng định vị thế, vai trò của Việt Nam.
Trong khu vực, trong hoạch định.
Chính sách phát triển du lịch bền vững.
Đồng thời đối thoại chính sách cao cấp.
Vì du lịch bền vững APEC.
Còn là cơ hội để các nền kinh tế.
Cùng chia sẻ kinh nghiệm.
Và thảo luận biện pháp tăng cường hiệu quả hợp tác.
Hội nhập trong khu vực.
Nhất là trong lĩnh vực phát triển du lịch bền vững.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc bác tuyên bố của Triều Tiên.
Về đàm phán hạt nhân.
Trung Quốc kêu gọi sự đoàn kết hơn nữa.
Giữa các thành viên BRICS.
Hàn Quốc đã bác bỏ tuyên bố của Triều Tiên.
Yêu cầu Seoul không can thiệp.
Vào chính sách phát triển hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Và cho rằng đây là chủ đề thảo luận.
Giữa Bình Nhưỡng và Washington.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc khẳng định.
Chương trình hạt nhân của Triều Tiên là vấn đề quốc tế.
Và Hàn Quốc cũng là một trong các nước.
Tham gia đàm phán sáu bên.
Về vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó trên trang mạng.
Uriminzokkiri của Triều Tiên.
Đăng tải một bài bình luận cho rằng.
Triều Tiên và Mỹ là các bên duy nhất.
Liên quan tới đàm phán về vấn đề hạt nhân.
Của Bình Nhưỡng.
Nhiều nhà quan sát cho rằng.
Tuyên bố của Triều Tiên có thể được hiểu.
Là câu trả lời gián tiếp đối với phát biểu.
Của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in.
Hồi đầu tuần trước.
Rằng Seoul sẵn sàng đàm phán với Bình Nhưỡng.
Về hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Nếu Triều Tiên ngừng tiến hành.
Các vụ thử tên lửa.
Ngày hôm nay, tân Ngoại trưởng Hàn Quốc.
Kang Kyung Hwa tuyên bố cũng cần để ngỏ.
Tất cả các phương án.
Kể cả trừng phạt và đối thoại.
Nhằm góp phần đẩy nhanh tiến trình phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Cảnh sát Anh vừa cung cấp.
Những thông tin đầu tiên.
Về vụ lao xe tải vào người đi bộ.
Trên đường Seven Sisters.
Ở thủ đô London xảy ra vào sáng nay.
Một người đã bị thiệt mạng.
Và 10 người đang được cấp cứu.
Cảnh sát Anh đang điều tra.
Vụ việc theo hướng một vụ tấn công khủng bố.
Theo cảnh sát London.
Người lái chiếc xe tải 48 tuổi.
Đã bị người dân bắt giữ tại hiện trường.
Và giao cho cảnh sát.
Người lái xe này cũng sẽ phải đi kiểm tra sức khỏe tâm thần.
Tất cả các nạn nhân bị thương.
Đều là người Hồi giáo.
Bên cạnh đó, cảnh sát cũng bác bỏ thông tin.
Về việc xảy ra một vụ tấn công bằng dao.
Sau vụ lao xe tải.
Thủ tướng Anh Theresa May.
Đã triệu tập cuộc họp Ủy ban ứng phó khẩn cấp.
Để thảo luận các biện pháp tiếp theo.
Hội đồng Hồi giáo London.
Dẫn lời các nhân chứng và đoạn băng ghi hình.
Tại hiện trường cho biết.
Chiếc xe tải đã cố tình lao vào những tín đồ.
Khi họ vừa rời khỏi đền thờ Finsbury Park.
Sau buổi cầu nguyện tối.
Trong tháng lễ Ramadan.
Đền thờ Finsbury Park từng là nơi tập trung.
Nhiều phần tử Hồi giáo cực đoan.
Song đã hoàn toàn thay đổi trong những năm gần đây.
Dưới sự điều hành của chính quyền thành phố mới.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Đã có các cuộc gặp mặt.
Những người đồng cấp.
Bên phía Nam Phi, Ấn Độ và Nga.
Nhân hội thảo nhóm các nền kinh tế lớn.
Mới nổi BRICS được tổ chức tại Bắc Kinh.
Ông Vương Nghị lên tiếng.
Kêu gọi sự gắn kết hơn nữa.
Giữa các quốc gia thành viên của BRICS.
Trao đổi với Bộ trưởng Ngoại giao Nga.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nam Phi.
Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Vijay Kumar.
Ông Vương Nghị cho biết.
Trung Quốc sẵn sàng làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ với Nga, Nam Phi và Ấn Độ.
Nhằm tăng cường sự tin cậy lẫn nhau.
Thúc đẩy phát triển hợp tác kinh tế và tài chính.
Đẩy mạnh trao đổi nhân sự.
Giao lưu văn hóa.
Tạo cơ chế gắn kết giữa các quốc gia thành viên BRICS.
Bên cạnh đó.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định.
Trung Quốc và Ấn Độ là hai quốc gia.
Có tầm ảnh hưởng lớn trong cộng đồng BRICS.
Hai bên cần thúc đẩy hơn nữa.
Sự hợp tác trong cộng đồng này.
Brics bao gồm 5 nước.
Là Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Chiếm 26% diện tích toàn cầu.
Có dân số bằng 42% dân số thế giới.
Và GDP chiếm 27% GDP thế giới.
Mặc dù Nga luôn phản đối.
Về mọi hành động tập trung lực lượng.
Tại Baltic và Đông Âu.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vừa tiến hành cuộc tập trận.
Phòng thủ quy mô lớn đầu tiên của khối.
Tại khu vực biên giới giữa Ba Lan.
Với sự tham gia của các binh sĩ Mỹ và Anh.
Kịch bản của cuộc tập trận.
Là ứng phó với khả năng.
Các quốc gia thành viên ở vùng Baltic.
Gồm Estonia, Latvia và Litva.
Có thể bị cô lập khỏi các nước phương Tây.
Khu vực tập trận nằm ở biên giới.
Ba Lan và Litva.
Với chiều dài 104 km.
Có địa hình là những cánh đồng, rừng và đồi thấp.
Nếu khu vực này bị chiếm giữ.
Thì Estonia, Latvia và Litva.
Có thể bị chia tách với phần còn lại của NATO.
NATO đã tăng cường.
Sự hiện diện quân sự.
Tại khu vực Baltic và Đông Âu.
Giáp biên giới Nga.
Bao gồm cả việc triển khai bốn tiểu đoàn đa quốc gia.
Tới ba nước Baltic và Ba Lan.
Mặc dù có tâm trạng lo lắng.
Về những tác động tiêu cực.
Từ quyết định hôm 17 tháng 6 vừa qua.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Liên quan tới chính sách mới với Cuba.
Nhiều người dân hay hộ kinh doanh cá thể.
Tại quốc đảo Caribe.
Vẫn lạc quan, tin tưởng vào sức mạnh nội tại của mình. 85%
Khách hàng của tôi là người Mỹ.
Do đó công việc kinh doanh của tôi.
Trong thời gian tới sẽ bị ảnh hưởng nhiều.
Song cũng giống như các nước khác.
Cuba là một quốc gia độc lập.
Người dân Cuba đã vượt qua những khó khăn.
Trong suốt 59 năm qua.
Chống chọi với lệnh cấm vận của Mỹ.
Nền kinh tế của Cuba không thể phụ thuộc.
Và bất kỳ quốc gia nào.
Nếu người Mỹ không đến.
Thì còn có người Costa Rica, Mexico.
Và người dân của các nước khác đến với chúng tôi.
Thế giới này không chỉ có người Mỹ.
Những tâm tư này của người dân Cuba.
Xuất hiện ít ngày sau khi Tổng thống Mỹ.
Công bố một số thay đổi chính sách.
Của Washington đối với Cuba.
Từ thời tiền nhiệm.
Quyết định được xem là bước thụt lùi.
Trong xu thế phát triển quan hệ song phương Mỹ Cuba.
Thời gian qua.
Chỉ trong 5 tháng đầu năm hai nghìn.
Cuba đã chào đón khoảng 285.000 du khách Mỹ.
Tới thăm quốc đảo Caribe xinh đẹp này.
Tương đương tổng số du khách.
của cả năm hai nghìn mười sáu
Giới phân tích dự báo.
Tỷ lệ này sẽ sụt giảm đáng kể.
Sau quyết định nói trên của Tổng thống Trump.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố.
Tập đoàn Google thông báo.
Sẽ áp dụng thêm các biện pháp.
Để phát hiện và gỡ bỏ.
Những nội dung mang tính khủng bố.
Hoặc kích động bạo lực cực đoan.
Trong các video đăng tải trên YouTube.
Dự kiến Google sẽ tuyển thêm nhiều chuyên gia kỹ thuật.
Và tăng cường sử dụng công nghệ.
Để giúp phát hiện các đoạn băng video.
Mang tính cực đoan quá khích.
Song song với công tác đào tạo.
Người phân loại mới.
Để nhanh chóng nhận ra và dỡ bỏ những nội dung này.
Trang mạng xã hội.
Có số người sử dụng lớn nhất thế giới là Facebook.
Cũng đang tích cực đẩy mạnh.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để hiểu được ngôn ngữ.
Cũng như các từ và cụm từ.
Cổ suý hoặc ủng hộ chủ nghĩa khủng bố.
Để phát hiện và nhanh chóng dỡ bỏ khỏi trang mạng này.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc.
Thân ái, chào tạm biệt.